Và có thể là bạn ấy đấy, tức là sức yếu thì mình để mình giữ bên cạnh. Sau khi cưỡng hiếp xong nạn nhân thì anh làm gì? Đấy, tức là sau cưỡng hiếp xong thì ngồi cạnh và đấy, tức là kiểu ngắm bạn ấy và đấy, tức là bóp tay, bóp đùi, với cả sờ bên dưới và sờ ngực bạn ấy. Thế sau khi thực hiện những hành vi đấy anh tiếp tục làm gì? Đấy, tức là tôi ngồi nghĩ cũng không, tức là tôi vẫn cả suốt ở đêm đấy tôi vẫn cứ loanh quanh bên cạnh đấy và đấy, Anh trốn à? tức là thỉnh thoảng sờ lên người bạn ấy với cả lại nằm đè lên.
Bởi vì đấy, tức là tôi nghĩ là có thể lần này là lần cuối cùng mình gặp con gái nên cũng muốn là quan hệ nhiều lần đấy và đấy và với cả đến lúc gần sáng thì tôi cũng mệt quá, cũng không còn hứng nữa.
Với cả cũng nghĩ là đấy là ngày mai có thể kiểu có thể là không thấy điện thoại thì chắc là của phòng khác người ta nhặt được, xong có thể người nhà gọi điện đến thì cũng lo là sợ bị phát hiện.
Nhưng mà tôi nghĩ là kệ việc đến đâu hay.

Cuối cùng mình gặp con gái nên cũng muốn là quan hệ nhiều lần đấy.
Với cả đến lúc gần sáng thì tôi cũng mệt quá, cũng không còn nữa.
Với cả cũng nghĩ là đấy là ngày mai có thể kiểu có thể là không thấy điện thoại để.
Chắc là của phòng khác người ta nhặt được, xong có thể người nhà gọi điện đến thì tôi cũng lo là sợ bị phát hiện.
Nhưng mà tôi nghĩ là kệ việc đến đâu hay đến đấy thì cứ ngồi bên cạnh bạn ấy.
Xong đến lúc mà 4 giờ sáng thì đấy là phủ chăn lên bạn ấy và nằm bên cạnh và ôm bạn ấy nằm ngủ.
Xong đến sáng thì đấy, tức là thấy tay chân bạn bị cứng, không duỗi ra được.
Với cả đầu tay chân, đầu tay đầu chân bị tím ngắt.
Cả phần lưng bị tím thì tôi nghĩ là chắc là bạn bị cũng chắc cũng không qua được.
Nên lúc đó thì cái tức là tôi nghĩ là chắc là kiểu này mình.
Trước sau mình không thoát được, đến lúc đó lại xuống nhà lấy xe Vision của bạn ấy.
Xong đi lượn phố loanh quanh nghĩ nhiều chuyện quẩn.
Xong rồi tôi cũng đi đấy là ở loanh quanh đấy.
Xong về thì đấy là lúc mà về tầm buổi trưa thấy phòng có hơi mùi ngai ngái.
Thì ra hiệu tạp hóa lấy một, tôi mua một cái chai xịt phòng lấy xịt với cả lấy rượu bôi lên cho người bạn ấy mềm ấm ra.
Với cả đổ rượu vào trong mồm bạn ấy.
Với mục đích là kiểu làm cho người ấm lên.
Đấy, thì lúc đó thì đầu giờ chiều thì Tiến có gọi.
Bảo là có người nhà của bạn ấy đến gọi điện hỏi.
Xong rồi đấy tôi cũng đấy cũng thấy lo lắng hoảng sợ.
Bởi vì biết là có người nhà tìm đến.
Xong tôi đấy, đóng cửa, chốt cửa, phủ khăn lên rồi.
Và đi xuống thì gặp cái cậu đấy bảo là đến xem phòng.
Đấy thì lúc đó tôi cũng.
Muốn là gặp người nhà lần cuối trước khi bị bắt thì cũng.
Đấy, tức là lại vẫy taxi ra chỗ thằng Quan Hoa ngồi uống bia và gọi cho bố tôi.
Bảo là con đã gây tội rồi.
Bây giờ con sau này con sẽ không làm khổ bố nữa.
Còn tội đó là nặng.
Không thoát khỏi lúc là nặng nhất.
Xong rồi tôi bảo là.
Đấy, tức là người ta cũng phải lo nhiều việc rồi.
Bây giờ giao phó mày cho công an.
Còn đấy đợi tao xuống tao sẽ đưa mày đi đầu thú. Xong.
Xong lúc tôi đang ngồi đợi bố tôi thì các anh công an.